Vụ cháy mới được dập tắt hoàn toàn. Vào thời điểm trên, sau nhiều tiếng nổ lớn, bảo vệ của công ty sản xuất giày Á Châu Asia phát hiện lửa bùng lên ở khu vực tầng 1 nhà xưởng của công ty.
Lực lượng chữa cháy tại chỗ đã nỗ lực dập lửa nhưng không được nên báo cho cơ quan chức năng và cố gắng đưa một số tài sản ra khu vực an toàn.
Nhận được tin báo, hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Tân Phú, quận 11, quận 12 và đội cứu nạn cứu hộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh đã kịp thời đến hiện trường để dập lửa.
Do tầng 1 và tầng 2 của nhà xưởng chứa nhiều vật dụng dễ cháy như cao su, vải, nhiều thùng hóa chất phát nổ nên đám cháy lan rất nhanh.
Các chiến sĩ phải dùng mặt nạ chống độc và xe thang để tiếp cận khu vực này.
Thống kê ban đầu cho thấy hơn 3.000 m2 nhà xưởng, nơi chứa nguyên liệu vật liệu để làm giày cùng dây chuyền sản xuất, hóa chất công nghiệp của công ty sản xuất giày Á Châu Asia đã bị cháy rụi hư hỏng.
Nguyên nhân vụ cháy đang tiếp tục điều tra.
Vào khoảng 15 h.
Ngày 30 tháng 3, trên địa bàn xã Thanh Lòa, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến nhiều người thương vong.
Vào thời điểm trên, xe khách Suzuki 7 chỗ biển số Lạng Sơn chở tài xế và 10 hành khách từ khu vực biên giới về thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn. Đến địa phận xã Thanh Lòa, huyện Cao Lộc đã bị mất lái lao xuống vực.
Các đơn vị chức năng và người dân nhanh chóng có mặt tại hiện trường, đưa người bị nạn ra ngoài.
Tại hiện trường, chiếc xe bị lật ngửa bẹp rúm dưới vực sâu hơn 30 mét.
Bước đầu cơ quan chuyên môn xác định 3 người đã tử vong và 8 người còn lại bị thương nặng.
Theo một số hành khách trên xe, do tránh xe đi ngược chiều nên xe khách đâm vào hòn đá mất lái lao xuống vực.
Và cũng trong ngày hôm qua, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra liên tiếp hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến ba người tử vong ngay tại chỗ.
Tại phường An Bình, thị xã Buôn Hồ.
Vào khoảng 18 h ngày 30 tháng 3, chị Võ Thị Nga điều khiển xe máy chở theo con gái Phạm Diễm Quỳnh 6 tuổi.
Khi đến địa điểm trên thì xảy ra va chạm với xe ô tô tải đang lưu thông cùng chiều do tài xế Trần Quốc Hoàng, trú tại huyện Cư Cun điều khiển.
Cú va chạm mạnh khiến chị Nga cùng con gái ngã đập đầu xuống đường tử vong tại chỗ.
Cùng ngày tại phường Đạt Hiếu, thị xã Buôn Hồ, khi anh Dương Văn Hoành, chú huyện Krông Búk, điều khiển xe máy đâm vào đuôi xe tải mang biển số do tài xế Nguyễn Xuân Anh, chú cùng huyện điều khiển.
Cú tông mạnh khiến anh Hoành tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân hai vụ tai nạn giao thông trên.
Tuy nhiên, trong thời gian qua, xe buýt cũng gây ra nhiều bức xúc cho người tham gia giao thông.
Đó là tình trạng nhiều xe phóng nhanh vượt ẩu, lấn làn, chèn ép các xe nhỏ hơn và người đi đường, gây tai nạn giao thông.
Sau đây là những phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân.
Hiện trường vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe buýt và xe gắn máy khiến một người phụ nữ thiệt mạng trên đường Cầu Giấy hồi cuối tháng 2 vừa qua.
Điều đáng nói, đây đã là vụ tai nạn giao thông thứ hai gây chết người liên quan đến xe buýt chỉ chưa đầy một tuần trên tuyến đường này.
Nhiều người vẫn chưa hết bàng hoàng, sợ hãi khi tận mắt chứng kiến các vụ tai nạn trên.
Cái xe buýt là nó lấn quá sang đường của làn đường xe máy.
Thành ra là tình trạng xe máy đâm lên vỉa hè và ngã xuống thì là xe buýt chèn vào, sinh ra tử vong.
Trên thực tế, lo ngại của người dân không phải là không có cơ sở.
Tình trạng xe buýt đi lấn làn đường vẫn thường xuyên xảy ra.
Cùng với đó, nhiều tuyến đường đang có công trình thi công nên lòng đường hẹp.
Các phương tiện, nhất là xe gắn máy lưu thông song song với xe buýt luôn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn.
Chúng tôi thì thường thường là giao thông trên tuyến đường Xuân Thủy Cầu Giấy này.
Trong quá trình vừa qua thì thực tế là giao thông thì rất là hỗn loạn.
Tuyến đường xe buýt thì hầu như là trong tuyến các anh đi hơi ẩu.
Và lấn chiếm hết sang cái làn đường của xe máy và xe đạp.
Thành ra là những lúc xe đạp và xe máy phải đâm lên vỉa hè.
Rất nhiều trường hợp có nghĩa là xe buýt thì đang đi ở trên đường thì vào cái chỗ để đỗ bến đấy.
Thì không xi nhan trước báo trước.
Thì là người dân thì thường thường là bị tắc đường ở chỗ đó.
Hai nữa là người tham gia giao thông trong những trường hợp này.
Rất nhiều người tham gia giao thông.
Xe máy, xe ô tô. Hai nữa là mình thì có muốn cái tuyến đường này.
Làm sao nó tiết kiệm được cái phần diện tích để tạo điều kiện để cho người dân với.

Chủ tịch Hiệp hội Vận tải Hà Nội, ông Bùi Danh Liên cho biết.
Những vụ tai nạn nghiêm trọng liên quan đến xe buýt trong thời gian qua.
Xuất phát từ nhiều nguyên nhân.
Tuy nhiên, trong đó có liên quan đến việc quản lý điều hành.
Của các đơn vị vận tải xe buýt hiện nay.
Còn một số bất cập dẫn đến tình trạng xe buýt vi phạm luật giao thông đường bộ diễn ra khá phổ biến. Phóng nhanh vượt ẩu nó cũng có nguyên nhân của nó, nguyên nhân khách quan có, nguyên nhân chủ quan có. Khách quan là chỗ là ùn tắc giao thông, nhưng mà lại phải về đúng giờ để xuất bến. Về còn nghỉ ngơi, ăn uống nước, thậm chí là về nơi có người.
Không được ăn, không được uống mà chỉ nhảy lên xe là quay đầu ngay. Thế là cái thời gian để quay vòng xe rất nghiêm ngặt. Do đó thì xe buýt cũng phải như người dân phải tránh.
Thủ thời gian chạy thật gấp để về cho kịp tuyến.
Chứ cũng không phải họ tự thân họ tạo ra cái đó.
Cái đó cũng là một cái bài học mà bên điều hành giao thông đô thị.
Cũng phải quan sát đến nó để mà bố trí cái thời gian.
Các cái điểm dừng đỗ cũng như là cái việc mà quay đầu xe cho nó hợp lý.
Trước những bất cập còn tồn tại đối với loại hình vận tải xe buýt.
Trách nhiệm trước hết thuộc về các đơn vị kinh doanh.
Các đơn vị quản lý cần phải thực hiện việc nâng cao chất lượng phương tiện.
Chấp hành đầy đủ.
Nghiêm túc các quy định của pháp luật về kinh doanh vận tải bằng xe buýt.
Giáo dục đạo đức nghề nghiệp cho lái xe và nhân viên phục vụ.
Yêu cầu phải chấp hành các quy định của pháp luật.
Về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Để từ đó, xe buýt không còn được coi là hung thần của đường phố.
Trong khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực bản Su Sàm.
Xã Triềng Lao, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Tổ công tác đồn công an xã Triềng Lao, huyện Mường La.
Đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
hai đối tượng bị bắt là lò văn cương sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
và quảng văn nhân sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Cùng có hộ khẩu thường trú tại bản Su Sàm, xã Triềng Lao, huyện Mường La.
Lực lượng công an thu giữ tại chỗ gần 50 gram heroin.
Và nhiều vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận.
Số heroin trên Cương đã mua được của một người đàn ông dân tộc Mông.
Ở Mộc Châu không rõ danh tính.
Và địa chỉ mang về bán để kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 4 bị can.
Là Đàm Tuấn Anh, Võ Trí Đức, Đỗ Văn Quang và Hoàng Xuân Long.
Cùng chú tại thành phố Lạng Sơn về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 21 tháng 3, Đàm Tuấn Anh có xích mích với Lưu Hoàng Trung.
Nên đã gọi điện thoại rủ thêm Đức, Quang, Long cùng đến để đánh chung.
Bốn đối tượng đã dùng dao nhọn, thanh tuyếp sắt chém.
Và đánh nhiều nhát vào người Trung.
Sau đó chúng bỏ trốn đi Bắc Ninh.
Đến ngày 27 tháng 3, khi vừa quay về thành phố Lạng Sơn.
Thì Quang, Đức, Long bị công an thành phố Lạng Sơn bắt giữ.
Cùng ngày, Đàm Tuấn Anh đã đến cơ quan công an đầu thú.
Khám xét cơ sở kinh doanh cầm đồ, nơi làm việc của bốn đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ tăng vật gồm hai thanh tuyếp sắt cùng 7 con dao đủ kích cỡ.
Phát hiện thêm 5 túi ni lông đựng tinh thể màu trắng dạng đá.
Và 12 viên nén màu hồng nghi là ma túy tổng hợp.
Đối tượng Nguyễn Tuấn Dũng trú tại thành phố Hà Tĩnh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam về tội cưỡng đoạt tài sản.
Từ nguồn tin của người dân cho biết, đối tượng Nguyễn Tuấn Dũng thường gọi là Dũng Dược.
Có hành vi đòi nợ thuê, cưỡng đoạt tài sản, sử dụng ma túy.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã có đầy đủ tài liệu chứng cứ.
Chứng minh quá trình phạm tội của Nguyễn Tuấn Dũng.
Sau khi công bố quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Cơ quan điều tra tiếp tục thực hiện lệnh khám xét nơi ở của Dũng.
Tại phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra phát hiện nhiều vũ khí như dao, kiếm, tuyếp sắt.
Gậy cao su và nhiều bộ cóng dùng để sử dụng ma túy.
Cùng nhiều loại giấy tờ có liên quan đến quá trình phạm tội của Dũng.
Nguyễn Tuấn Dũng là đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và cướp giật tài sản.
Để tiếp tục phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đề nghị ai là nạn nhân của Dũng thì đến cơ quan điều tra công an tỉnh cung cấp thông tin.
Để nhanh chóng xử lý đối tượng nghiêm minh trước pháp luật.
Nắm bắt được đặc thù các trại ong là nằm ở vùng hẻo lánh xa dân cư.
Nên về đêm các băng cướp đã đến các trại nuôi ong trên địa bàn xã Hành Dũng.
Huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi để đòi tiền bảo kê và cướp tài sản.
Trước thủ đoạn táo tợn trên, công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã nhanh chóng điều tra phá.
Nhanh bằng cưỡng đoạt, cướp tài sản sau một đêm gây án.
Chiều ngày 30 tháng 3, được sự hỗ trợ của người dân địa phương.
Trại nuôi ong của anh Trần Đức Dương ở thôn An Hòa, xã Hành Dũng, huyện Nghĩa Hành.
Đã được gia cố và hoạt động trở lại sau 2 ngày bị băng cướp đến đòi tiền bảo kê.
Đập phá tài sản.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 28 tháng 3, khoảng 6 đối tượng đi xe máy.
Đến đòi tiền bảo kê, mỗi thùng nuôi ong là 200.000 đồng.
Tại trại nuôi ong của anh Dương có đến 500 thùng.
Không có tiền đưa vì ông chủ đi vắng.
Nhóm đối tượng đã đập phá trại ong và hẹn phải giao nộp tiền vào ngày 31 tháng 3. Phải nói là tình mà nói nghe nó là. Nó xưng nó là nó tên Cọt. Đó, mày không biết anh mày nè, anh là Cọt rồi nè. Đó. Bây giờ là giờ mày về đây phải đóng tiền bánh bể cho tao, mày biết không? Thì bây giờ anh không biết anh là ấy, cái mà không biết thằng Cọt là thằng nổi nè. Rồi bắt đầu nó nói là mày phải đóng 200.000 là một thùng. Thì bắt đầu nó quay này là.
Ngoài trại ong của anh Dương, nhóm đối tượng này cũng đến hai trại ong khác trên địa bàn.
Để đòi tiền bảo kê và cướp tài sản rồi tẩu thoát.
Trước tình hình trên, lãnh đạo công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo công an huyện.
Nhanh chóng tiến hành xác minh, điều tra làm rõ đối tượng trong vụ án.
Sau một đêm gây án, vào ngày 29 tháng 3, Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã làm rõ băng cướp, bắt khẩn cấp ba đối tượng gồm Phạm Ngọc Thuyền, sinh năm 1995.
Phan Văn Lâm sinh năm 1996 và Nguyễn Khắc Chính sinh năm 1999.
Đều trú tại xã Hành Dũng, huyện Nghĩa Hành. Còn một số đồng bọn đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Có mưa nhỏ, mưa phùn rải rác vào đêm và sáng, độ ẩm không khí cao, trời lạnh vào đêm và sáng.
Với nhiệt độ thấp nhất trong ngày là từ 20 đến 23 độ.
Vào trưa và chiều tại khu vực này trời giảm mây và hửng nắng, nhiệt độ sẽ tăng lên mức là 25 đến 27 độ.
Còn các tỉnh từ Quảng Bình đến Huế, mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Trưa chiều trời nắng với nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ.
Trong khi đó, khu vực Nam Trung Bộ, không khí lạnh hầu như không ảnh hưởng đến khu vực này.
Nên trời phổ biến không mưa, ngày nắng, nhiệt độ sẽ tăng dần lên mức là 30, 33 độ.
Riêng hai tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận, trời vẫn nắng nhiều, nhiệt độ cao và bốc hơi mạnh.
Tình trạng hạn hán tiếp tục diễn ra và chưa có dấu hiệu được cải thiện.
Tại Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, thời tiết ổn định theo kiểu mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng.
Vào đêm và sáng, do địa hình cao, mặt đất phát xạ nhiệt mạnh.
Nên nhiệt độ giảm thấp, trời rét với nhiệt độ thấp nhất chỉ còn ở mức là từ 19 đến 22 độ.
Tuy nhiên vào trưa và chiều, nhiệt độ lại tăng nhanh lên mức là 32 đến 35 độ.
Trong những ngày sắp tới, tình trạng không mưa nắng nhiều vẫn tiếp tục còn duy trì tại Nam Bộ.
Trời không còn một gợn mây.
Từ sớm kéo dài đến tận chiều muộn, độ ẩm giữa trưa rất thấp.
Vào đêm và sáng trời mát mẻ với nhiệt độ là từ 23 đến 26 độ.
Nhưng đến trưa chiều trời khá nóng, nhiệt độ sẽ tăng lên nhanh đến mức là từ 32 đến 34 độ.
Riêng một số tỉnh thuộc miền Đông của Nam Bộ còn xảy ra nắng nóng với nhiệt độ là từ 35 đến 36 độ.
Bản tin 113 online xin được tạm dừng tại đây.